Điều kiện phải tuân thủ đối với hoạt động kinh doanh dịch vụ đòi nợ nên đã nảy sinh một số trường hợp biến tướng.
Lạm dụng, có dấu hiệu vi phạm trật tự an toàn xã hội, xâm phạm đến sức khỏe, danh dự và nhân phẩm của công dân.
Qua đó, Chính phủ kiến nghị bổ sung ngành kinh doanh dịch vụ đòi nợ vào danh mục ngành nghề cấm đầu tư kinh doanh.
Tuy nhiên, cơ quan thẩm tra của Quốc hội cho rằng không nên cấm mà yêu cầu thêm điều kiện kinh doanh để quản lý chặt chẽ hơn.
Đây sẽ là nội dung chính của tiểu mục Vấn đề trong tuần, nhưng trước hết mời quý vị đến với phần tin tài chính 24 trên 7.
Vừa qua, với 92,13% đại biểu Quốc hội tán thành, Quốc hội đã thông qua luật chứng khoán sửa đổi.
Luật đã quy định về trao bán chứng khoán riêng lẻ của công ty đại chúng.
Theo đó, tại Luật Chứng khoán sửa đổi vừa được thông qua đã quy định cụ thể về điều kiện chào bán.
Cổ phiếu riêng lẻ, trái phiếu chuyển đổi riêng lẻ, trái phiếu kèm chứng quyền riêng lẻ của công ty đại chúng.
Bao gồm có quyết định của Đại hội đồng cổ đông thông qua phương án phát hành và sử dụng số tiền thu được.
Từ đợt chào bán, xác định rõ tiêu chí, số lượng nhà đầu tư, đối tượng tham gia đợt chào bán chỉ bao gồm.
Nhà đầu tư chiến lược, nhà đầu tư chứng khoán chuyên nghiệp.
Cùng với đó là việc chuyển nhượng cổ phiếu riêng lẻ, trái phiếu chuyển đổi riêng lẻ.
Trái phiếu kèm chứng quyền riêng lẻ bị hạn chế tối thiểu là 3 năm đối với nhà đầu tư chiến lược.
Và tối thiểu là một năm đối với nhà đầu tư chứng khoán chuyên nghiệp kể từ ngày hoàn thành đợt chào bán.
Trừ trường hợp chuyển nhượng giữa các nhà đầu tư chứng khoán chuyên nghiệp hoặc thực hiện theo bản án.
Quyết định có hiệu lực pháp luật của tòa án, quyết định của trọng tài hoặc thừa kế theo quy định của pháp luật.
Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành thông tư số 202019 TTNHNN sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư.
Số 352013 TTNHNN ngày 31 tháng 12 năm 2013 hướng dẫn thực hiện một số quy định về phòng chống rửa tiền.
Thông tư này quy định về biện pháp đánh giá tăng cường đối với khách hàng có rủi ro cao, cập nhật thông tin khách hàng.
Thông báo danh sách cá nhân nước ngoài có ảnh hưởng chính trị, phòng chống tài trợ khủng bố, nội dung hình thức các báo cáo.
Giao dịch có giá trị lớn, giao dịch đáng ngờ, giao dịch chuyển tiền điện tử, hành vi rửa tiền nhằm tài trợ khủng bố.
Thông tư cũng quy định cụ thể về mức giá trị của ngoại tệ tiền mặt, đồng Việt Nam bằng tiền mặt, kim loại quý, đá quý, công cụ chuyển nhượng phải khai báo hải quan.
Và giấy tờ phải xuất trình cho hải quan cửa khẩu khi cá nhân xuất nhập cảnh mang theo ngoại tệ tiền mặt, đồng Việt Nam tiền mặt, kim loại quý, đá quý.
Đối với các giao dịch chuyển tiền điện tử quốc tế, căn cứ kết quả đánh giá rủi ro rửa tiền, tài trợ khủng bố, đối tượng báo cáo phục vụ người thụ hưởng.
Và tổ chức trung gian phải có các chính sách và thủ tục trên cơ sở rủi ro để xác định.
Năm 2020 dự kiến một số địa phương gặp nhiều khó khăn, Chính phủ đã trình bổ sung 1.299 tỷ đồng cho 19 địa phương khó khăn về ngân sách.
Để bảo đảm mặt bằng dự toán chi ngân sách địa phương năm 2020 không thấp hơn mặt bằng chi các năm trước.
Theo Bộ Tài chính, do năm 2020 là năm cuối thời kỳ ổn định ngân sách, nhiều nhiệm vụ chi phát sinh lớn so với mặt bằng chi.
Năm 2018. Ngoài số hỗ trợ bù mặt bằng chi nêu trên, để hỗ trợ các địa phương khó khăn, căn cứ khả năng cân đối của ngân sách trung ương.
Chính phủ đã trình Quốc hội tăng số bổ sung cân đối từ ngân sách trung ương cho ngân sách địa phương trong giai đoạn từ năm 2017 đến năm 2020 cho các địa phương.
dự toán năm hai nghìn mười chín tăng hai so với dự toán năm hai nghìn mười tám dự toán năm hai nghìn hai mươi tăng thêm hai so với dự toán năm hai nghìn mười chín

2020 tăng thêm 2% so với dự toán năm 2019.
Việc hỗ trợ mặt bằng dự toán chi ngân sách địa phương năm 2020 đã đảm bảo đúng quy định, phù hợp với tình hình thực tế.
Khả năng cân đối của ngân sách trung ương cũng như đảm bảo nguồn lực để các địa phương triển khai nhiệm vụ đề ra.
Đặc biệt là việc thực hiện các chính sách an sinh xã hội và cải cách tiền lương.
Giữa tuần qua, Hy Lạp đã hoàn tất thanh toán trước hạn 2,7 tỷ euro, tương đương với 3 tỷ đô la Mỹ trong khoản nợ 8,8 tỷ euro.
Khoảng hơn 9,7 tỷ đô la Mỹ mà nước này vay của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Bộ Tài chính Hy Lạp thông báo bước đi trên đã giảm bớt số tiền vay nợ của Athens.
Qua đó cải thiện khả năng thanh toán nợ công của Hy Lạp và gia tăng niềm tin đối với thị trường.
Hiện IMF đang áp lãi suất 4,91% đối với khoản tín dụng cấp cho Hy Lạp.
Trong khi lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 10 năm của nước này hiện chưa tới 2%.
Theo dự toán ngân sách, Hy Lạp kỳ vọng nền kinh tế nước này sẽ tăng trưởng ở mức 2,8% vào năm 2020.
Trong khi vẫn tuân thủ các cam kết tài chính.
Đối với các chủ nợ. Trong suốt 8 năm qua, Athens đã tiến hành hàng loạt cải cách thắt lưng buộc bụng.
Để nhận ba gói cứu trợ trị giá tổng cộng 289 tỷ euro, tương đương với khoảng 330 tỷ đô la Mỹ.
Từ Liên minh châu Âu EU, Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB và IMF.
Tuy nhiên, tổng nợ công của Hy Lạp trong năm ngoái vẫn cao tới 335 tỷ euro.
Tương đương với khoảng 372 tỷ đô la Mỹ, tương đương 180% tổng sản phẩm quốc nội GDP.
vừa qua bộ tài chính thái lan đã đề nghị các chủ nợ
Đệ trình lên nội các nước này kế hoạch bơm ít nhất 50 tỷ bạt, khoảng 1,65 tỷ đô la Mỹ vào nền kinh tế.
Trong quý cuối cùng của năm 2019 nhằm thúc đẩy tăng trưởng tổng sản phẩm quốc nội GDP cả năm sau.
Khi ghi nhận tỷ lệ tăng trưởng thấp trong quý 3 năm.
2019. Các biện pháp mới nhất dự kiến được tung ra nhằm đối phó với tình hình kinh tế ảm đạm.
Dựa trên số liệu do Hội đồng Phát triển Kinh tế và Xã hội Quốc gia NESDC công bố.
Trong thông báo mới nhất.
NESDC cho biết, kinh tế Thái Lan tăng trưởng 2,4% trong quý 3 năm 2019.
Nhỉnh hơn mức 2,3% của quý 2 năm 2019, nhưng thấp hơn mức tăng trưởng 2,8% của quý 1 năm 2019.
Tăng trưởng kinh tế chậm trong quý 3 năm 2019 đã khiến NESDC hạ dự báo tăng trưởng GDP trong.
Cả năm nay xuống 2,6% so với mức dự báo trước đây là 2,7 đến 3,2.
Mới đây, các bộ trưởng phụ trách.
Lĩnh vực kinh tế của Thái Lan đã nhất trí cần sớm triển khai những biện pháp kích thích kinh tế mới để thúc đẩy tăng trưởng GDP lên mức hơn 2,6.
Những biện pháp này sẽ đóng một phần quan trọng vào việc nâng tốc độ tăng trưởng kinh tế trong quý 4 năm 2019 lên trên mức 2,8% và trên 2,6% cho cả năm.
Thưa quý vị, không phải là tất cả các doanh nghiệp đòi nợ đều vi phạm pháp luật, nhưng nhiều doanh nghiệp đòi nợ thuê kiểu xã hội đen đã gây nên những bất ổn cho tình hình an ninh trật tự của xã hội, đòi hỏi nhà nước phải có các quy định pháp luật chặt chẽ và sự giám sát thường xuyên.
Cơ sở pháp lý cho các công ty kinh doanh dịch vụ đòi nợ là Nghị định.
04/2007 NDCP ngày 14 tháng 6 năm 2007 của Chính phủ đã quy định chi tiết điều kiện, hình thức người đại diện theo pháp luật cho hoạt động kinh doanh dịch vụ đòi nợ.
Tuy nhiên, trong thực tế đến nay, hoạt động của các công ty kinh doanh dịch vụ đòi nợ còn có những bất cập hạn chế, như nhận thức của khách nợ về dịch vụ này còn mới lạ nên có ý chây ì, chống đối, đưa lý do kéo dài thời gian, thậm chí trốn tránh việc trả nợ gây khó khăn cho công ty kinh doanh dịch vụ đòi nợ.
Trong khi đó, doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ đòi nợ chưa thực hiện đúng các quy định tại Nghị định số 104, chủ yếu vi phạm các quy định về điều kiện kinh doanh dịch vụ đòi nợ và vi phạm về an ninh trật tự xã hội.
trong khi đó doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ đòi nợ và vi phạm về an ninh trật tự